Thực trạng người dân khắp nơi đổ xô đi đào đá đen đang diễn ra hết sức phức tạp tại tỉnh Phú Yên.
Những ngày trung tuần tháng 9 này, lòng hồ thủy điện Sông Hinh trở nên hỗn độn hơn bao giờ hết.
Khi mà hàng trăm người dân đủ mọi lứa tuổi và thành phần đã đến đây cày xới đất.
Tìm từng viên đá để mưu sinh, dẫn đến nhiều hệ lụy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Ea Choi, huyện miền núi Sông Hinh.
Cũng như hàng trăm người dân khác, nhiều ngày qua hai vợ chồng ông Triệu Tiến Trinh ở xã Ea Bia.
Đùm túm nhau lên vùng bán ngập lòng hồ thủy điện Sông Hinh, lầm lũi cuốc đất tìm từng viên đá để kiếm sống qua ngày.
Với cái cuốc, xẻng và cây xà beng, hì hục cả ngày hai vợ chồng ông Trinh cũng chỉ kiếm được từ vài chục đến hơn 200.000 đồng. Đông lắm, dành thì e tròn thì xã Sông Hinh thì hốt luôn. Đâu đâu bún Đức này, bún mùi này. Hai ông bà mỗi ngày có khi được mỗi người được 80, mỗi người được có ngày nhiều nhất mỗi người được 100, hai người 200 mà. Đủ rau cỏ ăn thôi, không có dư đâu.
Tại một vùng bán ngập lòng hồ thủy điện Sông Hinh có diện tích vài chục hectare.
Hàng trăm người chia nhau nhiều nhóm, thậm chí có thời điểm lên đến cả nghìn người đổ xô về đây cày xới đất.
Lật tung lòng hồ, nuôi hy vọng trúng những viên đá đen lớn mà theo họ những thương lái rau mua với giá tiền triệu.
Thậm chí chục triệu đồng. Đây mặt quay đá thoải mái à? Ý là cái loại đá to là họ về đặt thì cũng có đặt 2-3 triệu nhưng mà đâu có thấy đâu, cái được to nhất bây giờ á, trong cái bãi đây thì chỉ được 1 lạng dưới. Họ mua được 120 một viên, chỉ có như thế thôi, không có to hơn.
Hơn 2 tháng qua, kể từ khi người dân khắp nơi kéo về đây.
Tìm đá đen, đến nay vẫn chưa một ai tìm được đá lớn, loại 2 đến 3 viên 1 kg như thương lái yêu cầu.
Theo những người đang nuôi hy vọng đổi đời từ việc may mắn trúng được đá lớn.
Trung bình một ngày ai gặp may cũng chỉ kiếm được vài trăm ngàn đồng vì toàn gặp đá nhỏ bằng ngón tay cái.
Lớn lắm cũng chỉ bằng ngón chân cái.
Với những loại đá này 1 kg chỉ có giá từ 100 đến 400 ngàn đồng.
Điều đáng lo ngại nhất hiện nay là ngày càng đông người đến đây tìm đá đen.
Có vùng còn dựng cả lán trại an.
Ở tại chỗ và các dịch vụ ăn uống đi kèm dẫn đến mất an ninh trật tự.
Nguy hiểm hơn, nhiều người còn bất chấp tính mạng đào hố sâu từ 2 đến 3 mét.
Theo kiểu hầm ếch rất dễ xảy ra sập đất, nguy hiểm đến tính mạng.
Liên quan đến an ninh trật tự nó phát sinh đủ thứ chuyện vấn đề đó. Dù sau này.

theo tìm hiểu của phóng viên để kích thích người dân đổ xô đi tìm đá
các thương lái đã tung tin là có người may mắn đào được cả tấn đá thu gần trăm triệu đồng
Theo tìm hiểu của phóng viên, để kích thích người dân đổ xô đi tìm đá, các thương lái đã tung tin là có người may mắn đào được cả.
Thực tế hiện nay nhiều người dân còn đào bới cả nương rẫy, vườn nhà tìm đá đen.
Nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất, đời sống và nhiều hệ lụy khó lường khác.
Điều đáng nói là trước đây cũng tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Thực trạng đào bới mua bán đá đen từng xuất hiện nhưng chỉ sau một thời gian rất ngắn là chấm dứt.
Vì không có thương lái nào đến mua đá khiến cho nhiều người tích trữ, thua lỗ nặng hoặc mất ngày công lao động.